Bộ Thương mại Trung Quốc đã kêu gọi Australia ứng xử công bằng với tất cả các doanh nghiệp.
Trong đó có TikTok. Phản ứng của Bắc Kinh diễn ra sau khi Canberra cấm ứng dụng TikTok.
Trên các thiết bị của chính phủ do quan ngại về an ninh.
Bộ Thương mại Trung Quốc nêu rõ lệnh cấm cài đặt ứng dụng TikTok trên tất cả các thiết bị.
Thuộc sở hữu chính phủ Liên bang Australia đã gây tổn hại đến lợi ích của doanh nghiệp.
Và người dân Australia, không xuất phát từ an ninh quốc gia.
Bắc Kinh cũng kêu gọi Canberra tạo môi trường thuận lợi cho hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.
Hiện Australia cũng chưa đưa ra phản ứng nào trước tuyên bố của Trung Quốc.
Vào ngày 4 tháng 4, chính phủ Australia thông báo cấm ứng dụng TikTok thuộc sở hữu của tập đoàn.
ByteDance Trung Quốc trên các thiết bị của chính phủ do lo ngại rò rỉ dữ liệu người dùng.
Và kéo theo đó là rủi ro về an ninh quốc gia.
Với quyết định này, Australia sẽ trở thành thành viên cuối cùng của Liên minh an ninh tình báo.
Five Eyes gồm Mỹ, Anh, Canada và New Zealand.
Thực hiện lệnh cấm TikTok trên các thiết bị công vụ.